Tự mình đánh máy. Cho nên là bạn có thể là dùng máy tính để lập di chúc. Thưa luật sư, ông Nguyễn Ngọc Phương ở Hà Trung, Thanh Hóa hỏi: tôi muốn lập di chúc để lại căn nhà cho con tôi hiện đang định cư tại Anh.
Xin luật sư cho biết di chúc của tôi có lập được không, lập ở đâu?
Và con gái tôi ở nước ngoài có nhận được phần di sản mà sau khi tôi qua đời để lại không?
Câu hỏi này của bạn đọc thì tôi sẽ giải đáp như sau.
Thế là căn cứ theo điều 646 Bộ luật Dân sự.
Di chúc là sự thể hiện ý chí của cá nhân nhằm chuyển tài sản của mình cho một người khác khi mà đã chết.
Như vậy thì ông có quyền tự lập di chúc để lại tài sản của mình.
Cho bất cứ người nào, không phân biệt là người đang định cư ở nước ngoài hay người đang ở trong nước.
Khi chuẩn bị đầy đủ các thủ tục thì ông có thể đến Ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn.
Hoặc là văn phòng công chứng để chứng thực cái việc lập di chúc của mình.
Sau khi mà ông qua đời, di chúc sẽ phát sinh hiệu lực.
Con gái của ông ở nước ngoài sẽ được nhận di sản của ông để lại.
Tuy nhiên, do con gái của ông là người Việt Nam đang định cư tại nước ngoài.
Nên sẽ có một số hạn chế về quyền và chỉ được nhận cái phần giá trị trên di sản mà ông để lại.
Trong trường hợp.
Mà con gái của ông muốn đứng tên trên căn nhà thì phải làm thủ tục theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Đối với trường hợp là người đang định cư tại nước ngoài đứng tên sở hữu nhà ở tại Việt Nam.
Vâng, cảm ơn luật sư đã trả lời những câu hỏi của khán giả.
Vâng, cảm ơn chị Diệp Vân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được clip của khán giả.
Bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày.
Mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là những hình ảnh được người dân tại xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An cung cấp.
Để phản ánh về việc.
Mặc dù chưa được bàn giao.
Thế nhưng bờ kè chống sạt lở trên sông Lam.
thuộc dự án khôi phục nâng cấp hệ thống thủy lợi Bắc Nghệ An.
Đã bị sụt lún, nứt gãy nhiều điểm.
Dự án này được khởi công xây dựng từ tháng 10 năm 2018.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An làm chủ đầu tư.
Sử dụng vốn vay của cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA.
Và một phần vốn đối ứng trung ương.
do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quản lý.
Với tổng giá trị đầu tư gần 300 tỷ đồng.
Đề nghị cơ quan chức năng, đơn vị thi công.
Nhanh chóng có những biện pháp khắc phục tình trạng trên.
Theo phản ánh của khán giả.
Tại thôn Băng Hợp, xã Cao Dương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đang có hoạt động khai thác vàng trái phép.
Trong thời gian dài.
Khiến người dân bức xúc.
Nhiều lán trại, hồ chứa, máy bơm nước công suất lớn.
Được các đối tượng xây dựng, lắp đặt tại đây.
Vị trí các đối tượng săn gạt nền, khai thác vàng.
Chỉ cách Ủy ban nhân dân xã Cao Dương không xa.
Và hoạt động này đã diễn ra trong một thời gian dài.
Đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình.
Lập tức xác minh thông tin trên.
Và xử lý sai phạm dứt điểm nếu phản ánh trên là đúng.
Những hình ảnh vừa rồi cũng khép lại.
Chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.